Tại kỳ họp phiên thứ 19 của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước khóa 11, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước đã xem xét kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh và Đảng ủy viên Đảng ủy Sở Y tế.
Bí thư Đảng ủy bộ phận, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bình Phước Nguyễn Văn Sáu.
Qua xem xét, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước nhận thấy Đảng ủy Bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã buông lỏng lãnh đạo.
Quản lý, thiếu trách nhiệm, thiếu kiểm tra giám sát để một số cán bộ nhân viên trung tâm.
Vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc mua vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước quyết định thi hành kỷ luật Đảng ủy Bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, nhiệm kỳ
Bằng hình thức khiển trách và ông Nguyễn Văn Sáu bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.